Sau thời gian đấu tranh, Công an huyện Gia Lâm của thành phố Hà Nội phối hợp cùng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã triệt phá thành công đường dây buôn bán vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ với thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Đây là đường dây có quy mô lớn, hoạt động liên tỉnh, tính chất phức tạp, cung cấp số lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ cho nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Đăng Ninh, 35 tuổi, trú tại phường Hà Lầm, thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Không công ăn việc làm, Ninh cùng vợ là Vũ Kim Hoa thuê trung cư trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội mở kênh YouTube Đao Kiếm Phong Thủy.
Thường xuyên đăng tải video clip trực tuyến quảng cáo các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Người mua xem sản phẩm trên trang YouTube, Facebook của Ninh, sau đó liên hệ qua số điện thoại được cung cấp trên mạng để đặt cọc mua hàng.
Hàng sẽ được chuyển đến người mua qua dịch vụ chuyển phát của các công ty vận chuyển dưới tên gọi là các dụng cụ thể dục thể thao.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Số vũ khí thô sơ công cụ hỗ trợ trên được mua từ cửa khẩu Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh và cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Rồi vận chuyển tập kết về căn hộ ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm để tiêu thụ.
Lực lượng công an tiến hành khám xét hai phòng tại trung cư do vợ chồng Ninh thuê, thu giữ 2.946 vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó có 465 kiếm, 680 bình xịt hơi cay, 211 dùi cui điện, 653 dao các loại.
Hiện công an huyện Gia Lâm đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Vũ Kim Hoa và Nguyễn Đăng Ninh để điều tra về hành vi mua bán vũ khí thô sơ.